Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay ngày 9 tháng 5, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đến nay Việt Nam đã sang ngày thứ 23 không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Hiện chỉ còn hơn 14 người đang cách ly chống dịch.
Và theo báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Cho đến thời điểm này, đã có 241 bệnh nhân COVID-19 tại nước ta được công bố khỏi bệnh và xuất viện.
Hiện còn 47 bệnh nhân đang điều trị tại 6 cơ sở y tế, đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Vũ Ngọc Viễn.
Tuổi, trú tại xã Hòa Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 7 giờ ngày 20 tháng 7 năm 2019, Vũ Ngọc Viễn điều khiển xe máy đến rẫy nhà anh trai ruột là Vũ Văn Hứa.
Sinh năm 1962 ở cùng xã để chơi. Khi đến nơi thì thấy có ông Nguyễn Tiến Triển sinh năm 1963 đang làm thuê tại dãy nhà anh trai.
Và ông Nguyễn Công Tuấn sinh năm 1977 nên Viễn rủ mọi người cùng uống rượu. Đến khoảng 11 giờ cùng ngày.
Ông Triển nói với anh trai của Viễn lấy sổ ra tính tiền công làm thuê. Sau khi tính toán.
Xác định ông Triển vẫn còn nợ 1 triệu đồng tiền công đã ứng trước. Thấy vậy, ông Triển thắc mắc và nảy sinh mâu thuẫn với Viễn.
Trong lúc bực tức, Viễn đi xuống bếp lấy một con dao rồi đuổi đâm ông Triển nhiều nhát khiến cho nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Hậu quả nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ thương tật 35%. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vũ Ngọc Viễn 12 năm tù giam về tội giết người.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xử lý một trường hợp là cán bộ đang công tác tại Chi cục Thuế huyện Bố Trạch về hành vi sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Và có hành vi chống đối thách thức lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Trước đó vào tối ngày năm tháng 5, lực lượng 141 QB Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện xe máy mang biển kiểm soát 73 F1.
Do ông Đỗ Đức Thắng trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch điều khiển có dấu hiệu sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, tài xế đã không những không chấp hành mà còn có ý định tăng ga bỏ chạy.
Sau khi bị dừng xe yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn, ông Thắng đã không xuất trình được giấy phép lái xe, giấy đăng ký phương tiện.
Mà còn cự cãi, có hành vi thách thức và thiếu hợp tác với lực lượng chức năng.
Thậm chí còn có thái độ hung hăng cản trở với phóng viên khi đang ghi hình tại hiện trường.
Sau hơn 30 phút chống đối, biết không thể thoái thác, ông Thắng đành chấp nhận kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả nồng độ cồn trong người ông Thắng ở mức 0,436 mg trên một lít khí thở. Lực lượng chức năng đã lập biên bản ngay sau đó.
Hành vi của ông Thắng đã gây phản cảm, bức xúc cho người dân khi chứng kiến sự việc.
Hiện ông Thắng đã bị đơn vị công tác tạm dừng công việc.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn liên tiếp xảy ra các vụ cố ý gây thương tích và tai nạn giao thông.
Mà nguyên nhân chính là do các đối tượng lạm dụng rượu bia dẫn đến không kiểm soát được.
Hành vi đã vi phạm pháp luật. Phản ánh ngay sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Khoảng 21 giờ ngày 11 tháng 4, anh Hoàng Văn Hưng, trú tại thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, điều khiển xe ô tô di chuyển theo hướng Lộc Bình, Đình Lập.
Khi đi đến địa phận khu Chộc Vàng, thị trấn Lộc Bình đã gây tai nạn cho một cháu bé 6 tuổi khi cháu đang đứng ở mép đường bên phải cùng chiều, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó chiếc xe này tiếp tục đâm vào xe ô tô đang đỗ ở vỉa hè.
Qua kiểm tra, nồng độ cồn của lái xe là một.
Công an huyện Lộc Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hưng về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Tôi cũng đã có sử dụng rượu bia. Khi tôi lên đến khu Trục Vàng thì có xảy ra tai nạn đâm vào một em bé khoảng 6 tuổi. Sau đó xe tôi đâm tiếp vào một xe.
Ô tô con, rồi xe tôi dừng lại. Tôi biết sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là sai với pháp luật. Tôi cũng mong mọi người khi tham gia giao thông.
Hiện nay tình trạng sử dụng rượu bia trong giới trẻ đang gia tăng ở mức đáng báo động, gây ra những hệ lụy nghiêm trọng đến sức khỏe, tính mạng con người và gây mất ổn định an ninh trật tự.
Nhiều bạn trẻ thường chọn quán bia rượu làm nơi giao lưu gặp gỡ bạn bè. Tuy nhiên, khi uống quá nhiều rượu bia, tâm.
Dễ bị kích động, dễ nảy sinh mâu thuẫn, dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Trong thời điểm dịch COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp, vẫn có những đối tượng không chấp hành chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc cách ly toàn xã hội, vẫn tụ tập rủ rê nhau tập trung đông người.
Do hàng quán đóng cửa thì tụ tập tại nhà riêng, uống rượu say rồi gây gổ đánh nhau.
Ngày 6 tháng 4, trong lúc uống rượu, giữa Lường Văn Tùng và Vi Văn Cường xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Sẵn trong người có men rượu lại đang nóng giận, Cường chạy vào bếp.

Để ngăn chặn các vụ việc vi phạm pháp luật mà nguyên nhân chính là do các đối tượng lạm dụng rượu bia, không làm chủ được hành vi gây ra.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền đến mọi người.
Dân về tác hại của bia rượu để mỗi người dân nâng cao ý thức, không uống rượu bia để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Triển khai các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, kiểm soát và xử lý vi phạm nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện giao thông và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đồng thời phát huy hiệu quả hoạt động của các tổ chức đoàn thể, hòa giải những mâu thuẫn nhỏ trong nhân dân, nhất là trong thanh thiếu niên, không để xảy ra xung đột, mất kiểm soát hành vi dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Huỳnh Thanh Sang thực hiện xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 10 ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hiện bị can Huỳnh Thanh Sang đã bỏ trốn khỏi địa phương nơi cư trú. Căn cứ điều 36 và điều 231 Bộ luật Tố tụng hình sự, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định truy nã bị can.
Điều tra vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, ngày 28 tháng 3 năm 2018, Huỳnh Thanh Sang thành lập Công ty Cổ phần Quốc tế SSK, trụ sở tại tầng 9, tòa nhà Sài Gòn Paragon, số 3, đường Nguyễn Lương Bằng, phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động trong lĩnh vực sản xuất phần mềm, sản xuất máy vi tính và thiết bị ngoại vi của máy vi tính, dịch vụ hỗ trợ giáo dục, hoạt động dịch vụ công nghệ thông tin.
Sau khi thành lập công ty, Huỳnh Thanh Sang đã làm giả các hợp đồng hợp tác kinh tế cung cấp, gia công phần mềm mà công ty cổ phần quốc tế SSK của Sang ký kết với nhiều công ty, cơ quan tổ chức khác nhau để ông Viên Kiến Trung, ông Nguyễn Xuân Dũng tin tưởng chuyển tiền góp vốn, sau đó Huỳnh Thanh Sang chiếm đoạt và bỏ trốn.
Căn cứ tài liệu.
Chứng cứ thu thập được, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can số 48 ngày 31 tháng 3 năm 2020, quyết định truy nã bị can số 01 ngày 27 tháng 4 năm 2020 đối với Huỳnh Thanh Sang.
Để phục vụ công tác điều tra, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những ai biết thông tin về đối tượng Huỳnh Thanh Sang có nhân thân và lai lịch nêu trên, cung cấp báo tin cho Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, địa chỉ 258 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.

Dưới tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây, suốt một tuần qua, Bắc Bộ và Trung Bộ liên tục xảy ra nắng nóng.
Tuy nhiên, đỉnh điểm của đợt nắng nóng ở Bắc Bộ đã qua.
Dự báo là trong hôm nay và ngày mai, nắng nóng sẽ có xu hướng giảm dần.
Tại phía Đông Bắc Bộ, ngày mai sẽ có mưa rào vài nơi với mức nhiệt độ giảm nhẹ, đạt 32 ba mươi năm độ.
Sau đó sang đến ngày 11 và ngày 12, khu vực này xuất hiện mưa rông và nhiệt giảm hẳn, cao nhất đạt mức là 27 đến 30 độ, trời mát mẻ.
Quý vị cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như là rông sét, lốc xoáy, gió giật mạnh.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, tình hình nắng nóng sẽ bớt gay gắt hơn trong những ngày tới.
Tuy nhiên, mức giảm nhiệt không nhiều như là ở khu vực phía đông.
Ngày mai nắng nóng vẫn xảy ra tại khu vực này với mức nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ.
Sau đó sang đến ngày 11 và ngày 12, khu vực này sẽ xuất hiện mưa rào vài nơi và nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Ở các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng cũng có xu hướng giảm dần từ ngày mai với mức nhiệt độ cao nhất là 35 đến 37 độ.
Trong ngày 11 và ngày 12, khi mà rãnh mây rông ở phía Bắc đẩy xuống thì khu vực này sẽ có mưa rào và rông.
Người dân cũng cần cảnh giác với lốc xoáy và gió giật mạnh, nhất là ở các huyện vùng núi.
Nhiệt độ trong ngày 11 và ngày 12 cũng giảm nhẹ, nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ tại phần phía nam của khu vực.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới, tại đây vẫn duy trì tình trạng nắng nóng, chiều tối có thể có mây rông.
Ngày mai nhiệt độ cao nhất ở khu vực này là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi nắng nóng gai gắt với mức nhiệt trên 37 độ.
Sau đó nhiệt sẽ giảm chậm trong 2 ngày tiếp theo nhưng vẫn ở ngưỡng nắng nóng.
Tại Tây Nguyên, nắng nóng tại khu vực này vẫn còn duy trì trong 3 ngày tới.
Ngày mai, thời tiết phổ biến là ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 36 độ, chiều tối có mây rông.
Trong 2 ngày tiếp theo sẽ có mưa rào vài nơi với lượng ít và nhiệt độ không có nhiều biến động.
Chuyển sang khu vực Nam Bộ, thời tiết từ nay cho đến ngày 12 vẫn phổ biến là không mưa.
Ban ngày trời nắng nhiều và nắng nóng trên diện rộng, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới có thể đạt mức là từ 33 đến 36 độ, cục bộ có điểm cao hơn. Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin.